Còn tại Quảng Nam, Tòa nhân dân tỉnh vừa đưa ra xét xử sơ thẩm lưu động đối với hai bị cáo Thủy Hoàng Vương, 25 tuổi và Thủy Hoàng Lâm, 27 tuổi, cùng trú tổ 11 thị trấn Hà Lam, huyện Thăng Bình về tội giết người và cố ý gây thương tích. Ngày 19 tháng 3.
Năm 2015, hai anh em Lâm và Vương tụ tập chơi đánh bạc ăn tiền với một nhóm thanh niên tại tổ 11 thị trấn Hà Lam, huyện Thăng Bình thì xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát với Võ Tấn Sang, 22 tuổi, trú cùng tổ.
Lúc này, nhóm bạn của Sang là Võ Tấn Sinh, 26 tuổi và Võ Văn Hoài Nam, 25 tuổi vào can ngăn thì bị Lâm và Vương đuổi đánh.
Trong lúc hỗn chiến, Vương dùng dao đâm vào bụng Nam khiến Nam ngã gục và tử vong sau đó tại bệnh viện.
Riêng Sinh được điều trị tại bệnh viện huyện Thăng Bình.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Thủy Hoàng Vương 13 năm tù giam về tội giết người và buộc bồi thường cho gia đình bị hại 111 triệu đồng.
Thủy Hoàng Lâm 24 tháng tù giam về tội cố ý gây thương tích.